Ngày 6 tháng 7, Sở Y tế Đồng Nai cho biết đã khẩn cấp phong tỏa tạm thời chợ đầu mối Tân Biên.
Sau khi ghi nhận một tiểu thương tại chợ dương tính với SARS-CoV-2.
Đây là chợ đầu mối lớn nhất của tỉnh Đồng Nai.
Đêm ngày 5 tháng 7, Đồng Nai ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca bệnh trong đợt dịch thứ tư đến nay lên 89 trường hợp.
Trong số 9 trường hợp mới ghi nhận, có hai tiểu thương tại thành phố Biên Hòa.
lấy hàng từ thành phố Hồ Chí Minh về buôn bán tại chợ đầu mối Tân Biên.
Thành phố Biên Hòa và một chợ khác tại phường Thống Nhất.
Sau khi ghi nhận trường hợp dương tính, ngay trong đêm lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đã phong tỏa tạm thời chợ đầu mối Tân Biên, tiến hành lấy mẫu test nhanh.
Xét nghiệm cho toàn bộ tiểu thương trong chợ.
Kết quả 365 mẫu đều âm tính với SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra tìm người đến chợ đầu mối Tân Biên.
Có tiếp xúc với trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cùng với đó, lực lượng chức năng tiếp tục xử lý các trường hợp liên quan đến một tiểu thương.
Cũng dương tính với SARS-CoV-2 ở một chợ khác tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.